Hai thanh niên thủ sẵn hung khí để đi đòi nợ, bị cháu của con nợ chém đứt lìa bàn tay, phải nhập viện cấp cứu.
Vụ việc xảy ra tại huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Công an huyện Di Linh đang tạm giữ Phan Văn Tiện, 37 tuổi, trú tại thôn Hiệp Thành 2, xã Tam Bố, huyện Di Linh để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra ban đầu, Lương Văn Khôi, 34 tuổi, rủ Bùi Tuấn Hùng, 27 tuổi, đều tại xã Tam Bố, huyện Di Linh.
Đến nhà bà Nghĩa để đòi nợ. Tại đây Khôi và Hùng không gặp bà Nghĩa mà gặp Tiện rồi xảy ra cãi vã xô xát.
Tiện chạy ra sau nhà lấy một con dao tự chế nhằm vào Hùng để chém nhiều nhát.
Trong đó có một nhát trúng vào khuỷu tay trái của Hùng gây thương tích.
Thấy Hùng bị chém, Khôi chạy ra bên ngoài lấy cưa quay vào tấn công Tiện.
Tuy nhiên, khi Khôi chưa kịp tấn công thì Tiện lao tới dùng dao chém Khôi nhiều nhát, khiến Khôi đứt lìa bàn tay phải.
Hùng và Khôi đã được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu, chữa trị.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đồng thời bắt tạm giam Phan Văn Tiện để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích và xử lý theo pháp luật.